Sau hơn 8 năm lẩn trốn, đối tượng trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông, người đánh trọng thương bạn nhậu đã bị lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Và bàn giao cho công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắc tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Đó là Phạm Văn Nguyên, 41 tuổi.
Theo kết quả điều tra, đêm ngày 16 tháng 2 năm 2014, Nguyên cùng anh Nguyễn Xuân Tuyển và một số người bạn tổ chức ăn nhậu.
Tuy nhiên giữa Nguyên và anh Tuyển đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Nguyên đã cầm một cây gỗ đánh vào bụng anh Tuyển gây vỡ lách nhiều mảnh, phải phẫu thuật cắt bỏ, thương tật 31.
Gây án xong, Nguyên bỏ trốn về tỉnh Đắk Nông rồi tiếp tục lẩn trốn đến phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, Nguyên chung sống như vợ chồng với một người phụ nữ và có với nhau một người con.
Sau hơn 8 năm lẩn trốn, đến tối ngày 6 tháng 5, Nguyên đã bị một tổ công tác của Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.